Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Vũ Thị Thúy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Nhật Nam Group, tiền thân là công ty bất động sản Nhật Nam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời điểm này, qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội xác định có hàng nghìn người đã bị Thúy lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 31 tháng 8, Vũ Thị Thúy bị tạm giữ vì có hành vi đưa thông tin sai sự thật về công ty bất động sản Nhật Nam có nhiều bất động sản, dự án đầu tư có lợi nhuận cao để huy động vốn của nhiều cá nhân.
Thúy đã sử dụng một phần tiền này để trả lãi cho các cá nhân trên rồi chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Công ty bất động sản Nhật Nam thành lập nhiều chi nhánh và các văn phòng giao dịch bất động sản tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Lôi kéo nhiều nhà đầu tư tham gia góp vốn với cam kết trả lợi nhuận hàng ngày với tỷ suất lợi nhuận cao từ 5 đến 7% một tháng.
Tương đương với 60 84% một năm, kèm theo nhiều ưu đãi bất động sản.
Hoạt động này được nhiều cơ quan chức năng cảnh báo tiềm ẩn nhiều rủi ro cho các nhà đầu tư, nguy cơ phức tạp về an ninh kinh tế, an ninh trật tự.
Trước đó, Vũ Thị Thúy từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đang lấy lời khai điều tra nhóm người có biểu hiện quấy rối, phá quán cà phê trên địa bàn để cưỡng đoạt tài sản.
Chủ quán cà phê trên đường số 1 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh cho biết.
Thời gian gần đây, một số thanh niên lạ mặt thường hay tới quán quấy phá, chửi bới, đe dọa, ném gạch vào những người trong quán, khiến nhiều người hoảng loạn.
Do sợ ảnh hưởng đến kinh doanh, chủ quán cà phê đã hai lần chuyển cho các đối tượng tổng cộng 10 triệu đồng.
Trong đó có hai người xưng là Tý Đạt và Hiền Đậu Lâu.
Sau đó đe dọa để quán không quậy phá nữa thì phải chuyển cho chúng 200 triệu đồng.
Mới đây khi Tý Đạt, Hiền Đầu Lâu và hai thanh niên khác tới quán nhận tiền thì bị tổ công tác 363 công an tp Hcm phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ trên phương tiện của nhóm này gồm dao, ná, bi sắt, toàn bộ tăng vật và người liên quan.
Được bàn giao cho công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh xử lý theo thẩm quyền.
một nạn nhân của đường dây đưa lao động việt nam
Đưa lao động Việt Nam sang Myanmar trái phép dưới chiêu trò là việc nhẹ lương cao.
Vừa được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với tổ chức trẻ em Rồng Xanh giải cứu thành công.
Theo kết quả điều tra vào khoảng giữa tháng 7 năm 2023, do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Một người đàn ông được giới thiệu để anh xuất cảnh sang Myanmar làm việc.
Tuy nhiên, không như thỏa thuận ban đầu, các đối tượng đã giam giữ người đàn ông trên, đánh đập bỏ đói trong nhiều ngày liền.
Sau nhiều ngày bị giam giữ.
Người đàn ông trên đã bỏ trốn và liên hệ với gia đình để đến công an tỉnh Bạc Liêu trình báo.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã giải cứu người đàn ông và đưa trở về tỉnh Bạc Liêu an toàn.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, từ vụ việc phát hiện 5 người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân.
Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm, sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng.
Công an tỉnh Quảng Trị đã xác định đây là một đường dây hoạt động đưa người xuất cảnh trái phép qua Lào.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Từ đó lên phương án triệt phá thành công.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã làm rõ đối tượng chính trong đường dây là Trần Xuân Luận.
trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trần Xuân Luận cùng Trần Xuân Quân bị bắt quả tang khi đang điều khiển hai xe máy.
chở theo 5 người Trung Quốc.
Đáng chú ý, Quân chính là em ruột của Luận. Trong quá trình đấu tranh chuyên án THL8, chúng tôi cũng gặp một số khó khăn. Đặc biệt thứ nhất.
Là đối tượng là có tổ chức và hoạt động trên nhiều địa bàn, kể cả nước ngoài.
Do đó là cái này là cũng là gây rất nhiều cái trong quá trình cái tầm kiểm soát của lực lượng trinh sát.
Cái thứ hai là các đối tượng là sử dụng là cái mạng xã hội.
Trong đó có Zalo rồi các cái hình thức khác để liên lạc với nhau.
Đặc biệt là sử dụng những cái sim không chính chủ làm chúng ta quá trình xác minh là gặp rất nhiều khó khăn.
Một cái việc nữa là.
Trong quá trình khai thác đấu tranh với các loài đối tượng.
Thì đối tượng ngoan cố và che giấu những hành vi phạm tội của mình.
Tiến hành đấu tranh với các đối tượng.
Ban chuyên án tiếp tục phát hiện và bắt giữ Hoàng Minh Trí.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở theo ba người quốc tịch Trung Quốc.
Và Phạm Xuân Điệp, đối tượng sẽ tiếp nhận những người Trung Quốc từ Luận.
Các đối tượng này khai nhận từ tháng 4 đến nay đã tổ chức đưa khoảng 100 người Trung Quốc xuất cảnh sang Lào trái phép.
Từ trước đến giờ thì em đưa khoảng độ 30 ba mấy chuyến là người Trung từ Việt Nam sang Lào là em hưởng lời là khoảng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Trị sau đó đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Xuân Luận và Phạm Xuân Điệp.
Các đối tượng liên quan khác đang tiếp tục củng cố chứng cứ để xử lý theo quy định.
Việc kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm tội phạm tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Đã cho thấy.
Sự nỗ lực của các đơn vị nghiệp vụ, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông, phòng Cảnh sát cơ động, Công an tỉnh Ninh Bình và Công an xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh.
Vừa phát hiện trên tuyến sông Đáy thuộc địa phận xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh.
Có một nhóm đối tượng trên bốn phương tiện thủy đang khai thác cát trái phép.
Theo kết quả điều tra vào khoảng giữa tháng 7 năm 2023.
Quá trình làm việc, chủ phương tiện trên đã không xuất trình được đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Người điều khiển phương tiện không có các bằng cấp chứng chỉ chuyên môn theo quy định của pháp luật.
Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện số cát mà các đối tượng khai thác được gần 100 mét khối.
Hiện cơ quan công an đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Chiều qua ngày 8 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Thông tin kế hoạch phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các phương tiện.
Phục vụ đón đoàn Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam.
Cụ thể, trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 9, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo an ninh an toàn thông suốt, phục vụ công tác bảo vệ đoàn khách quốc tế.
Công an thành phố Hà Nội phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện như sau. Từ 12 giờ đến 21 giờ 30.
Phút ngày mười tháng 9 và từ 7 h 30 đến 17 h ngày 11 tháng 9.
Tạm cấm đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, kinh doanh vận tải hàng hóa.
Trừ các xe có phủ hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh môi trường, xe giải quyết, khắc phục sự cố.
Xe chở khách tuyến cố định trên một số tuyến đường giao thông theo hiệu lệnh, chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Hạn chế đối với xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến đường giao thông.
Địa bàn các quận, huyện Tây Hồ, Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Tử Liêm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Cũng trong thời gian trên, Công an thành phố tổ chức hướng đi cho các phương tiện trong diện tạm cấm, hạn chế như sau.
Phương tiện từ tỉnh phía Đông, Đông Nam, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Hải Dương đi các tỉnh phía Nam.
Đi cầu Thanh Trì, Pháp Vân, đi các tỉnh phía Nam, Ninh Bình, Nam Định, Hà Nam và ngược lại.
Phương tiện từ tỉnh phía Đông, Đông Nam, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Hải Dương đi các tỉnh phía Bắc, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thái Nguyên.
Đi quốc lộ 5, Nguyễn Văn Linh, Lý Sơn, cầu Đông Chủ, Trường Sa, Hoàng Sa, Võ Văn Kiệt, quốc lộ.
Hoặc từ quốc lộ 5, cầu Thanh Trì, cầu Phù Đồng, quốc lộ 3 để đi các tỉnh phía Bắc và ngược lại.
Xe từ các tỉnh phía Nam, Ninh Bình, Nam Định, Hà Nam đi các tỉnh phía Bắc, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thái Nguyên.
Đi theo tuyến Pháp Vân, Ngọc Hồi, Phan Trọng Tuệ, Phùng Hưng, Sa La, Văn Phú, Lê Trọng Tấn, tỉnh lộ 70, Nhổn, quốc lộ 32.
Cầu Vĩnh Thịnh hoặc cầu Trung Hà đi các tỉnh phía Bắc, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thái Nguyên và ngược lại.
Các phương tiện hạn chế lên đường vành đai 3, đoạn từ nút giao Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến đến Võ Văn Kiệt.
Đối với các tuyến đường và phương tiện khác, chấp hành theo quy định về hoạt động của các phương tiện giao thông trên địa bàn thủ đô.
Và các văn bản điều chỉnh khác của cơ quan có thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông.
Phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp được xe được quyền ưu tiên phát tín hiệu khẩn cấp.
Phải khẩn trương chuyển hướng vào các đường ngang, điểm giao cát gần nhất theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Để nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Và người dân tham gia giao thông trong thời gian này cũng chú ý theo dõi thông tin.
Phương án phân luồng của Công an tp Hà Nội, chấp hành, thay đổi lộ trình di chuyển phù hợp.
Và hỗ trợ lực lượng công an hoàn thành nhiệm vụ.
Phí Đức Vui, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đông Á.
Lê Văn Luy, công chức xã Đông Á, huyện Đông Hưng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng.
Tỉnh Thái Bình khởi tố bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đông Á.
Phí Đức Vui đã chỉ đạo Lê Văn Luy bỏ ngoài hệ thống sổ sách hơn 1,27 tỷ đồng.
Vui cũng nhiều lần chỉ đạo cho kế toán xã.
Chi không đúng quy định, lập khống chứng tử, gây thiệt hại hơn 700 triệu đồng.
Xông vào bên trong một cửa hàng để cướp chiếc điện thoại di động trên tay một phụ nữ.
Một đôi nam nữ đã nhanh chóng tẩu thoát.
Sự việc này xảy ra vào ngày 6 tháng 9 và được camera an ninh ghi lại.
Công an phường An Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã vào cuộc điều tra truy xét đôi nam nữ.
Thực hiện hành vi cướp giật này.
Theo camera an ninh, người phụ nữ ngồi bên trong cửa hàng thì bị một đối tượng nam xông vào.
Cướp chiếc điện thoại cầm trên tay, sau đó chạy ra xe được nữ đồng bọn chờ sẵn trở đi.
Nạn nhân đuổi theo nhưng không kịp, sau đó đã đến cơ quan công an trình báo.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Trần Huy Hoàng, 32 tuổi, điều khiển xe máy giật túi xách.
Của một người phụ nữ trên đường Hùng Vương, thành phố Huế cũng đã bị lực lượng công an nhanh.
Chóng truy xét bắt giữ. Đối tượng này đã lấy đi một điện thoại cùng với 900.000 đồng.
Trong túi của nạn nhân. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng về hành vi cướp giật tài sản.